Thưa quý vị, ba bà cháu bị nhà xe bỏ rơi dọc đường đã vừa nhận được sự giúp đỡ của các cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cụ thể vào sáng qua, ba bà cháu gồm bà Nguyễn Thị Mai, cháu Phạm Văn Long và cháu Phạm Thị Thanh Phương.
Chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đi xe khách từ Đà Nẵng để trở về Vũng Tàu.
Nhưng vì không đủ tiền trả vé xe nên đã bị nhà xe chưa rõ tên và số xe bỏ xuống dọc đường.
Tại khu vực thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Ngay khi nhận được tin báo của công an thị trấn La Hà, tổ tuần tra kiểm soát.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1.
Tiến hành kiểm tra thông tin, đồng thời hỗ trợ 3 triệu đồng cùng nhu yếu phẩm.
Và đưa ba bà cháu đến bến xe Quảng Ngãi để về Vũng Tàu.
Tiếp tục với một số thông tin về giao thông.
2 ngày qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục thực hiện hoạt động phát nước.
Và khăn lạnh cho người dân trở về các đô thị sau kỳ nghỉ Tết.
Trên cả ba tuyến quốc lộ chính qua địa phận tỉnh là quốc lộ 1, quốc lộ 20 và 51.
Các đội trạm cảnh sát giao thông đã tổ chức nhiều vị trí phát tặng nước, khăn lạnh.
Do Đồng Nai là cửa ngõ để người dân các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung, miền Bắc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nên nhiều người đã thấm mệt khi đi đến đây.
Vì vậy, nhiều người dân rất vui mừng khi nhận được những chai nước mát.
Để tỉnh táo di chuyển nốt chặng đường về các đô thị.
Còn với hàng không, thống kê trong một tuần nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã điều hành an toàn gần 13.660 chuyến bay cất và hạ cánh.
Tại các sân bay toàn quốc và bay quá cảnh.
Ba sân bay quốc tế lớn là Tân Sơn Nhất, Nội Bài và Đà Nẵng đón số chuyến bay cất và hạ cánh.
Nhiều nhất trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết, tức là ngày mùng 5.
Riêng trong ngày này, tại sân bay Tân Sơn Nhất có 918 chuyến bay cất và hạ cánh.
Năm nay thời tiết tại tất cả các.
Khu vực trong cả nước nhìn chung tương đối ổn định.
Các hệ thống thông tin dẫn đường giám sát hoạt động ổn định, thông suốt, phục vụ công tác điều hành bay.
Với tổng doanh thu du lịch trong dịp Tết Quý Mão ước đạt 6.300 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thắng lớn trong việc khai thác lợi thế du lịch.
Nổi bật nhất là dịp Tết Nguyên đán vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hàng loạt sự kiện sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Như đường hoa Nguyễn Huệ, đường hoa Phú Mỹ Hưng.
Hoa xuân trên bến dưới thuyền, du xuân với người nổi tiếng, thu hút du khách trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng với đoàn công tác đã về thăm, làm việc và dự lễ phát động Tết trồng cây.
Đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Quý Mão tại tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định.
Đây là hoạt động có ý nghĩa góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống của nhân dân.
Phòng chống thiên tai, điều hòa khí hậu, cải thiện môi trường sinh thái.
Đồng chí đề nghị các cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Tiếp tục phát huy các kết quả đã đạt được, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để mọi người nhận thức đầy đủ về ý nghĩa to lớn, lợi ích thiết thực của việc trồng cây.
Có kế hoạch cụ thể trong chăm sóc bảo vệ cây đã trồng.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng cùng đoàn công tác và các đồng chí lãnh đạo tỉnh.
Đã đến dâng hương tại nhà tưởng niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Và nhà tưởng niệm Trung tướng Nguyễn Bình tại thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Thăm hỏi, tặng quà gia đình ông Hà Đình Thân, thương binh 3 trên 4 kháng chiến chống Mỹ.
Dâng hương dâng hoa tại tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh ở thành phố Hưng Yên.
Và trồng cây lưu niệm tại khu vực tượng đài.
Tiếp đó, đồng chí Võ Văn Thưởng cùng đoàn công tác đã làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Hưng Yên.
Tại trụ sở tỉnh ủy.
Mùa xuân là Tết trồng cây, truyền thống này đã trở thành một nét đẹp văn hóa của người Việt Nam.
Hưởng ứng Tết trồng cây năm 2023, vào sáng ngày hôm qua, công an các địa phương trên cả nước.
Cũng đã đồng loạt tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tại Công an tỉnh Bắc Giang, Hà Nam, Thái Nguyên và thành phố Hải Phòng.
Đông đảo cán bộ chiến sĩ đã tham gia trồng cây.
Đây là một trong những hoạt động thường niên của lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Mỗi dịp đầu xuân năm mới nhằm phát huy truyền thống tốt đẹp, Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Hoạt động góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu cả nước đồng lòng góp sức trồng mới 1 tỷ cây xanh.
Giai đoạn 2021-2025 theo chủ trương của Đảng, Nhà nước và cấp ủy chính quyền địa phương.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường sinh thái, tạo không khí thi đua sôi nổi phấn khởi nhân dịp đầu xuân.
Động viên cán bộ chiến sĩ thi đua lập nhiều thành tích trên các mặt công tác, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Quý vị thân mến, với những chiến sĩ công an nhân dân đang công tác tại vùng biên giới.
Dù không về quê đón Tết với gia đình, họ vẫn có niềm vui lớn khi cùng với đồng bào nơi công tác.
Chào đón mùa xuân mới. Và huyện Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh.
Với 96% dân tộc thiểu số. Đồng hành với người dân, các chiến sĩ công an đã có nhiều hoạt động chăm lo Tết.
Giúp đồng bào đón xuân ấm áp hơn. Bác Hoa ơi! Có. Ôi, cháu chào bác. Vâng, vâng, vâng, xin chào tất cả các cháu. Đi mớ và cả đi mớ mẹ mẹ. Trong những thời
quý vị thân mến với những chiến sĩ công an nhân dân đang công tác tại vùng biên giới

đồng hành với người dân các chiến sĩ công an nhân dân đã có nhiều hoạt động chăm lao tết giúp đồng bào nơi công tác